Trong phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Xin chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, các tỉnh Đông Bắc Bộ phổ biến ít mưa, ban ngày có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều trong khoảng 31 ba mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Thời tiết có phần oi bức vào khoảng thời gian này.
Đến chiều tối có thể xuất hiện mưa rông cục bộ với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Các tỉnh thành Tây Bắc Bộ cũng duy trì kiểu thời tiết khá khô ráo trong.
Ba ngày tới, ban ngày trời có nắng với nhiệt độ cao nhất tăng lên ở ngưỡng 32 ba mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Về chiều tối và đêm có thể xuất hiện mưa rông cục bộ, mưa không nhiều và có thể chỉ xuất hiện trong thời đoạn ngắn.
Nên không ảnh hưởng nhiều đến sinh hoạt của người dân.
Đối với các tỉnh miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có kiểu thời tiết khá tương đồng với khu vực Bắc Bộ.
Tại đây phổ biến ít mưa, ban ngày trời nắng với mức nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Phổ biến từ 31 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Về chiều tối và đêm có xuất hiện mưa rào và rông vài nơi.
Trong khi đó ở phần phía Nam, từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, chịu tác động chính bởi giải hội tụ nhiệt đới.
Nên chiều và tối có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc xét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực này phổ biến ở dưới mức 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên cũng chịu tác động của giải hội tụ nhiệt đới đi qua khu vực phía nam của miền Trung.
Đồng thời kết hợp với hoạt động gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình.
Do vậy trong 3 ngày tới sẽ có mưa rông nhiều, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Mưa tập trung chính trong khoảng thời gian chiều và tối.
Trong cơn rông cần đề phòng các hiện tượng cực đoan như lốc sét và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên sẽ giao động trong ngưỡng 20 ba 31 độ.